Thông tin liên quan đến bầu cử Thái Lan.
Phát biểu lần đầu trước báo giới sau cuộc tổng tuyển cử, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã chúc mừng các chính đảng giành ghế tại Hạ viện.
Đồng thời kêu gọi các chính đảng và người dân Thái Lan đoàn kết, hợp tác vì tương lai của đất nước.
Thủ tướng Prayut Chan-o-cha cho biết.
Tôi xin gửi lời cảm ơn tới tất cả người dân Thái Lan đã tham gia bỏ phiếu trong cuộc bầu cử vừa qua.
Tôi cũng xin gửi lời chúc mừng tới tất cả các chính đảng đã giành được ghế trong cuộc bầu cử.
Từ thời điểm này trở đi sẽ là quá trình chuyển giao quyền lực và thành lập chính phủ khóa mới.
Tất cả người dân Thái Lan cần yêu thương lẫn nhau, đoàn kết vì đất nước.
Mà người dân cần nỗ lực hợp tác, phối hợp cùng nhau để xây dựng đất nước phát triển thịnh vượng.
Bền vững cũng như duy trì thể chế quốc gia vì tương lai của đất nước.
Thủ tướng Thái Lan cũng tái khẳng định chính phủ do ông lãnh đạo sẽ tiếp tục thực hiện hiệu quả.
Việc điều hành đất nước cho tới khi chính phủ mới được thành lập.
Bên cạnh đó, ông Prayut từ chối tiết lộ về tương lai chính trị của mình.
Trước đó, Ủy ban bầu cử Thái Lan EC đã hoàn tất công tác kiểm phiếu và công bố chiến thắng của Đảng Tiến bước.
Trong cuộc tổng tuyển cử diễn ra hôm 14 tháng 5.
Đảng Tiến bước đã giành được tổng cộng 152 ghế tại Hạ viện. Đảng Vì nước Thái đứng thứ hai với 141 ghế.
Đảng Tự hào Thái Lan đứng thứ ba với 70 ghế, trong khi Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân xếp sau với tổng số ghế đạt được là.
40. Đảng Quốc gia Thái Thống nhất của Thủ tướng Prayut Chan-o-cha xếp thứ 5 với 36 ghế.